Sáng ngày 3 tháng 6, Đại hội đại biểu Đảng bộ quận Ba Đình nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc.
Đây là đảng bộ cấp trên cơ sở được Thành ủy Hà Nội lựa chọn chỉ đạo tổ chức đại hội điểm.
Tới dự chỉ đạo đại hội có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ.
Đại hội vinh dự được Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa chúc mừng.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đề nghị.
Quận tiếp tục phát huy tiềm năng, lợi thế, là một trong bốn quận trung tâm của thủ đô.
Ba Đình cần thực hiện các giải pháp tích cực hiệu quả trong đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế và cơ cấu lao động.
Phát huy mọi khả năng và nguồn lực của các thành phần kinh tế, các ngành, lĩnh vực có trình độ, chất lượng.
Và giá trị gia tăng cao, thân thiện với môi trường, tiếp tục bảo tồn, tôn tạo các khu vực nội đô lịch sử.
Kiểm soát tốc độ gia tăng dân số, nhất là khu vực trung tâm.
Qua hình thức bầu trực tiếp tại đại hội, đồng chí Hoàng Minh Dũng Tiến, Bí thư quận ủy Ba Đình khóa 25.
Được Đại hội tín nhiệm bầu làm bí thư quận ủy Ba Đình khóa 26.